Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết dự kiến từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 4 tới đây sẽ tổ chức khai trương đưa vào hoạt động bến xe miền Đông mới xây dựng tại quận 9.
Bến xe miền Đông mới có diện tích gần 160.400 m2. Đây là bến xe có quy mô lớn nhất cả nước và là bến xe thứ 5 của thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến giai đoạn 1 phục vụ khách đi tuyến cố định có cự ly từ 1.100 km trở lên, tức các tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh từ Quảng Trị trở ra phía Bắc.
Việc đưa bến xe miền Đông mới đi vào hoạt động sẽ góp phần giải tỏa bớt tình trạng kẹt xe ở trung tâm thành phố, nhất là xung quanh khu vực bến xe miền Đông tại quận Bình Thạnh.